cảm ơn các bạn đã theo dõi

Theo điều tra ban đầu, Tân là nhân viên của một ngân hàng có trụ sở tại phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Từ năm 2018 đến nay, lợi dụng mối quan hệ quen biết, Tân đã vay tiền của nhiều người với lý do đáo hạn ngân hàng.
Để tạo niềm tin cho bị hại, Tân đã làm giả thông báo đồng ý cấp tín dụng của ngân hàng này.
Để vay tiền của 8 nạn nhân trên địa bàn huyện Vũng Liêm, huyện Long Hồ và thành phố Vĩnh Long.
Với tổng số tiền trên 32 tỷ đồng.
Ngoài ra, Tân còn khai nhận đã vay mượn của bốn người khác với số tiền 2,9 tỷ đồng.
Vậy ai có liên quan đến vụ lừa đảo nói trên xin liên hệ với văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Địa chỉ số 180 ấp Long Hưng, xã Thanh Đức, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Số điện thoại 0270 396 4565 để phối hợp làm rõ vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bắc Tân Uyên, tỉnh Bình Dương vừa tạm giữ đối tượng Đỗ Văn Đó.
Sinh năm 1980, trú tại huyện Bắc Tân Uyên để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện Đỗ Văn Đó tổ chức cho các đối tượng đánh bạc dưới hình thức.
Lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền tại nhà của đối tượng Nguyễn Văn Minh, sinh năm 1971, trú tại huyện Bắc Tân Uyên.
Tại chỗ, lực lượng chức năng bắt quả tang 10 đối tượng, thu giữ 207 triệu đồng tiền tăng vật.
Cùng nhiều dụng cụ các đối tượng sử dụng để đánh bạc. Đối tượng đó đã bỏ trốn lúc bị vây bắt.
Tuy nhiên, đến ngày hôm nay, biết không thể trốn thoát, Đó đã đến cơ quan công an đầu thú.
Trong khi đó, Công an huyện Long Hồ phối hợp với phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long.
Cũng vừa bắt quả tang một nhóm đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, ngoài 21 đối tượng tham gia đánh bạc bị bắt giữ, lực lượng công an còn tạm giữ 10 xe mô tô.
Hai con gà cùng số tiền khoảng 80 triệu đồng. Được biết địa điểm này do Huỳnh Minh Trung, 37 tuổi.
Chú tại huyện Long Hồ làm chủ. Hàng ngày có rất nhiều đối tượng đến đây tham gia đá gà.
Đặc biệt, để tiếp cận được khu vực đá gà rất khó bởi xung quanh đều được xây dựng rào tường kiên cố.
Hiện công an huyện Long Hồ đã đưa nhóm đối tượng đánh bạc trên về cơ quan để làm việc và xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bến Tre vừa bắt quả tang hai ghe gỗ không biển số.
Mỗi phương tiện có tải trọng khoảng 40 tấn đang khai thác cát trái phép trên tuyến sông Hàm Luông.
Thuộc địa phận xã Phước Long, huyện Rồng Trôm.
Thời điểm bị bắt quả tang, trên hai phương tiện có 4 người.
Đều trú tại huyện Rồng Trôm, gồm Nguyễn Văn Thanh Phương sinh năm 1981.
Phạm Hoàng Vũ sinh năm 1981, Huỳnh Ngọc Quang sinh năm 1983 và Nguyễn Văn Lâm sinh năm 1983.
Qua kiểm tra, cả bốn người đều không xuất trình được giấy phép khai thác cát tại địa điểm trên.
Và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc khối lượng cát chứa trên phương tiện.
Đồng thời, hai phương tiện cũng không có giấy đăng ký đăng kiểm theo quy định.
Tổng số khối lượng cát mà các đối tượng đã hút lên khoang chứa của hai phương tiện.
Được cơ quan chức năng xác định là 47,897 mét khối. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi tin nhanh của chúng tôi. Xin kính chào tạm biệt.